Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là chương trình thời sự 18h30 của truyền hình Nhân dân. Chương trình hôm nay Chủ nhật ngày mùng 5 tháng 5 sẽ có những thông tin đáng chú ý sau đây.
Cùng dự buổi gặp mặt có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Tp Hcm.
Đồng chí Vũ Đức Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ và các đồng chí lãnh đạo các bộ ban ngành và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Diễn đàn lần này với chủ đề Công nhân kỹ thuật cao là một trong những động lực phát triển đất nước.
Lần đầu tiên, Thủ tướng Chính phủ gặp gỡ 90 công nhân lao động kỹ thuật cao của 7 địa phương thuộc các vùng kinh tế trọng điểm của đất nước.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Bình Dương, Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu với các ngành kinh tế kỹ thuật cao.
Cuộc gặp đã tập trung vào 5 nhóm vấn đề chính với 43 kiến nghị và 21 ý kiến phát biểu đề xuất của công nhân người lao động có kỹ thuật cao.
Đối với chính phủ trong việc ban hành những chính sách để tạo động lực phát triển bản thân.
Cần làm gì để những lao động bình thường trở thành công nhân kỹ thuật cao?
Tâm tư nguyện vọng của chính những công nhân có kỹ thuật cao để có thể đóng góp nhiều hơn vào sự phát triển của doanh nghiệp.
Của địa phương và đất nước.
Thủ tướng nhấn mạnh, hiện nay đất nước có 50 triệu người lao động, nhưng tỷ lệ lao động kỹ thuật cao chỉ chiếm 19%.
Là một con số rất nhỏ so với các nước trong khu vực.
Cái đầu tiên là chúng ta thiếu hụt nghiêm trọng đội ngũ công nhân kỹ thuật cao, cả về số lượng và chất lượng.
Mà chính vì vậy năng suất chúng ta còn thấp.
Mà chúng ta đã nói rằng là không thể đi theo con đường lao động giá rẻ và đầu tư vốn lớn mà phải đi vào.

Chính phủ cũng đang có những nỗ lực cải thiện nguồn nhân lực, nhất là nguồn nhân lực có kỹ thuật cao.
Để đáp ứng yêu cầu phát triển của cách mạng công nghệ 4.0 đang diễn ra trên toàn thế giới.
Cũng nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao bằng khen và tặng quà cho 23 công nhân kỹ thuật cao tiêu biểu của các địa phương. Hôm.
Nay, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang và đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đã dự lễ khánh thành bàn giao các công trình giao thông và trụ sở giáo dục trên địa bàn các huyện Mộc Hóa, Thạnh Hóa và Đức Huệ, tỉnh Long An.
Phát biểu tại lễ khánh thành, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình ghi nhận và biểu dương các doanh nghiệp, các nhà hảo tâm.
Đã hỗ trợ tỉnh Long An đầu tư, xây dựng và đưa vào vận hành nhiều cầu giao thông nông thôn, trường học trên địa bàn các huyện biên giới.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý, chính quyền địa phương tích cực phát huy những thành quả đạt được, chấp hành nghiêm các quy định của nhà nước.
Trong tổ chức quản lý khai thác, bảo trì, vận hành công trình an toàn và hiệu quả.
Trường trung học cơ sở Bình Thành được xây dựng trên diện tích 10.000 m hai tại xã Bình Thành, là xã vùng sâu vùng xa của tỉnh Long An.
Thuộc huyện biên giới Đức Huệ do Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tài trợ 46 tỷ đồng.
Trường trung học cơ sở Bình Thành đưa vào sử dụng sẽ tạo điều kiện để thầy và trò có một môi trường dạy và học trên địa bàn huyện biên giới đạt được chất lượng cao.
Dịp này, Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An trao 500 triệu đồng cho quỹ khuyến học huyện Đức Huệ.
Thưa quý vị, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 4 năm 2019 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 35.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải.
Ban cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải đã vi phạm nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước.
Tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Bộ trưởng Đinh La Thăng đã bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Và đang chấp hành hình phạt tù, chịu trách nhiệm chính và trách nhiệm người đứng đầu.
Về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng và Bộ Giao thông Vận tải.
Cá nhân ông Đinh La Thăng vi phạm rất nghiêm trọng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Quy chế làm việc và trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Các ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng gồm đồng chí Nguyễn Hồng Trường.
Đồng chí Nguyễn Văn Công, đồng chí Nguyễn Ngọc Đông và đồng chí Nguyễn Nhật.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Đồng chí Vũ Văn Ninh, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ.
Có vi phạm, khuyết điểm trong việc quyết định chủ trương thực hiện cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Đồng chí Phạm Viết Muôn, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ.
Có vi phạm khuyết điểm trong việc tham mưu cho lãnh đạo chính phủ.
Về chủ trương thực hiện cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước tại một số doanh nghiệp thuộc Bộ Giao thông Vận tải.
Vi phạm của Ban Cán sự Đảng Bộ Giao thông Vận tải và các đồng chí nêu trên.
Đã gây thất thoát lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và ngành giao thông vận tải.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Để xảy ra các vi phạm khuyết điểm nêu trên.
Có trách nhiệm của các đơn vị thuộc Bộ Giao thông Vận tải và Văn phòng Chính phủ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức đảng có thẩm quyền xem xét.
Xử lý trách nhiệm đối với các tập thể cá nhân liên quan.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân Bộ Quốc phòng.
Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Để một số cán bộ đảng viên trong quân chủng bị xử lý hình sự.
Đồng chí Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trong thời gian giữ cương vị Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân chủng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của quân chủng.
Và trách nhiệm cá nhân trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Đồng chí Phó Đô đốc Nguyễn Văn Tình, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Quân ủy Trung ương.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng.
Đồng chí chuẩn đô đốc Lê Văn Đạo, nguyên đảng ủy viên, nguyên phó tư lệnh quân chủng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của quân chủng.
Và trách nhiệm cá nhân trong công tác quản lý sử dụng đất quốc phòng.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Hải quân và các đồng chí nêu trên.
Đã gây thiệt hại lớn về tiền và tài sản của nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và quân đội đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật. Ba.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Trung tướng Nguyễn Hoàng Thủy, Phó Bí thư Đảng ủy, Tư lệnh Quân khu 9.
Và đồng chí Đại tá Trương Thanh Nam, Đảng ủy viên, Phó Tham mưu trưởng Quân khu 9.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, Sư đoàn trưởng Sư đoàn 8, Quân khu 9.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Hoàng Thủy và đồng chí Đại tá Trương Thanh Nam.
Đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ và quy chế làm việc.
Thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra để xảy ra vi phạm.
Khuyết điểm trong công tác quản lý, sử dụng đất đai tại Sư đoàn 8.
Để nhiều tổ chức đảng và đảng viên liên quan bị xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức.
Cách tất cả các chức trong Đảng đối với đồng chí Trương Thanh Nam.
Và cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Hoàng Thủy.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Bá Cảnh, Thành ủy viên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Thành ủy Đà Nẵng. Đồng chí Nguyễn Bá Cảnh đã vi phạm về phẩm chất đạo đức, lối sống, vi phạm quy định của Ban chấp hành.
thành ủy viên phó trưởng ban thường trực ban dân vận thành ủy đà nẵng
Xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Nguyễn Bá Cảnh. 5. Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Huyện ủy Ba Vì.
Thành phố Hà Nội và các cá nhân liên quan về các vi phạm khuyết điểm.
Đã được kết luận tại kỳ họp.
Thứ 34 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với đồng chí Hà Xuân Hưng, Bí thư huyện ủy và đồng chí Bạch Công Tiến.
Phó Bí thư huyện ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện.
Khiển trách đối với đồng chí Nguyễn Văn Hà, Phó Bí thư Thường trực Huyện ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Ba Vì.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội.
Thi hành kỷ luật theo thẩm quyền đối với Ban Thường vụ Huyện ủy Ba Vì.

Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Nguyễn Quang Dũng.
Trong thời gian giữ chức vụ đảng ủy viên, bí thư tri bộ.
Trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Hòa Bình, tỉnh Hòa Bình.
Đồng chí Nguyễn Quang Dũng đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, quản lý, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra một số vi phạm khuyết điểm trong công tác quản lý sử dụng đất đai.
Cá nhân đồng chí trực tiếp tham mưu và ký một số tờ trình.
Đề nghị chuyển mục đích sử dụng đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Vi phạm quy định pháp luật đất đai và quy hoạch đô thị.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Nguyễn Quang Dũng.
Cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận kiểm tra.
Việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy.
Ninh Thuận, xem xét giải quyết khiếu nại kỷ luật đảng 4 trường hợp.
Thưa quý vị, chiến thắng Điện Biên Phủ năm 1954.
Là thắng lợi lớn nhất của quân và dân Việt Nam trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Tròn 65 năm qua, ngày bảy tháng 5 năm 1954, mùng 7 tháng 5 năm 2000.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là thắng lợi to lớn.
Tạo nên bước ngoặt quan trọng trên con đường phát triển của cách mạng Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 65 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi nhìn lại lịch sử hào hùng qua những hình ảnh ngay sau đây.
Thực hiện đường lối kháng chiến.
Toàn dân, toàn diện, lâu dài, dựa vào sức mình là chính.
Với vũ khí thô sơ và tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Ngày 6 tháng 12 năm 1953, Bộ Chính trị đã họp đánh giá tình hình và quyết định mở chiến dịch Điện Biên Phủ.
Thông qua phương án tác chiến, thành lập bộ chỉ huy chiến dịch.
Đảng ủy Mặt trận do Đại tướng Võ Nguyên Giáp làm tư lệnh kiêm bí thư Đảng ủy.
Chấp hành quyết định của Bộ Chính trị, mọi công việc chuẩn bị cho chiến dịch được tiến hành khẩn trương.
Cho tiền tuyến, tất cả để chiến thắng. Các đơn vị bộ đội chủ lực nhanh chóng tập kết, ngày đêm bạt rừng, xẻ núi, mở đường kéo pháo.
Xây dựng trận địa, sẵn sàng tiến công địch, dân công, thanh niên xung phong bất chấp bom đạn.
hướng về Điện Biên, bảo đảm hậu cần phục vụ chiến dịch.
Qua 56 ngày đêm khoét núi ngủ hầm, mưa dầm cơm vắt, máu trộn bùn non.
Đúng 17 h 30 phút ngày bảy tháng 5 năm 1954, lá cờ quyết chiến quyết thắng của quân đội ta.
Tung bay trên nóc hầm chỉ huy của địch, tướng Đờ Cát cùng toàn bộ bộ tham mưu và binh lính tập đoàn.
Cứ điểm Điện Biên Phủ phải ra hàng.
Chiến thắng Điện Biên Phủ là một trong những đỉnh cao trói lọi, kỳ tích vẻ vang của cách mạng Việt Nam.
Trong thời đại Hồ Chí Minh, mốc vàng trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Chiến thắng Điện Biên Phủ còn mang tầm vóc thời đại, góp phần to lớn vào phong trào đấu tranh vì hòa bình.
Tiến bộ của nhân loại, là chiến thắng chung của các nước trên bán đảo Đông Dương.
Phong trào cộng sản và công nhân quốc tế đấu tranh giải phóng dân tộc vì hòa bình, tiến bộ xã hội. Nó đã chứng minh một chân lý, các dân tộc bị áp bức, xâm lược, nếu có ý chí kiên cường và đường lối đúng đắn.
Sáng tạo, biết đoàn kết đấu tranh vì độc lập tự do thì dân tộc đó nhất định thắng lợi.
Cuộc tiến công chiến lược đông xuân năm 1953-1954, đỉnh cao là chiến dịch lịch sử Điện Biên Phủ.
Là cuộc tấn công quy mô lớn nhất của quân và dân ta trong cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp xâm lược.
Trong đó nghệ thuật chọn thời cơ tiến hành chiến dịch là.
Sự lựa chọn xuất sắc, đầy sáng tạo của Đảng Cộng sản Việt Nam và Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.
Nhân dịp kỷ niệm 65 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ, mời quý vị khán giả cùng tìm hiểu.
Về nghệ thuật chọn thời cơ chiến lược của Đảng và quân đội ta trong chiến dịch Điện Biên Phủ năm ấy.
Cuối năm 1953, trên chiến trường Điện Biên Phủ đã xuất hiện một cụm lực lượng chiến lược của địch.
Tại hướng tiến công chiến lược Tây Bắc mà ta đã lựa chọn từ trước.
Đây là kết quả từ những hoạt động tác chiến và đấu tranh.
Của quân đội ta trên toàn chiến trường Đông Dương.
Mà đặc biệt là trong năm 1953, như chiến dịch Tây Bắc, Thượng Lào, Hòa Bình, Ninh Bình, Liên khu 5, Tây Nguyên. Chúng ta đã lựa chọn một chiến trường tác chiến có lợi cho ta, bất lợi cho địch, nơi có điều kiện để tiến hành những đòn đánh tiêu diệt lớn về mặt chiến lược.
Về phía ta, các lực lượng quân sự đã có sự phát triển mạnh mẽ.
Khối chủ lực cơ động được xây dựng khá mạnh với 6 đại đoàn bộ binh.
Và một đại đoàn công pháo được bố trí tại.

Điện Biên Phủ. Về chiến trường tác chiến, ta đã lựa chọn Tây Bắc làm chiến trường tác chiến chính.
Với mục tiêu chiến lược là tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Đây là địa bàn phù hợp với thế mạnh tác chiến của ta.
Tạo điều kiện cho ta phát huy cao nhất sức mạnh tổng hợp của chiến tranh nhân dân Việt Nam.
Nghệ thuật chọn thời cơ chiến lược trong chiến dịch Điện Biên Phủ.
Cũng để lại bài học kinh nghiệm giá trị.
Làm cơ sở tham chiếu cho Đảng và quân đội ta vận dụng trong chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Phải chuẩn bị nhiều biện pháp, nhiều giải pháp về mặt chiến lược.
Để có thể điều động địch vào những khu vực chúng ta đã lựa chọn.
Có chuẩn bị để tiêu diệt.
Có thể nói, trên cơ sở vận dụng sáng tạo, linh hoạt điều kiện thực tiễn chiến trường.
Trong quá trình lựa chọn thời cơ chiến lược tại chiến dịch Điện Biên Phủ.
Đã góp phần giúp cho Đảng và quân đội ta đập tan những nỗ lực quân sự cuối cùng.
Của quân đội xâm lược Pháp tại Đông Dương.
Buộc chính phủ Pháp phải ngồi vào bàn đàm phán, ký kết Hiệp định Geneva.
Theo các điều khoản tôn trọng độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của nhân dân.
Ba nước Đông Dương, trong đó có Việt Nam.
Thưa quý vị, Karl Marx là một nhà tư tưởng vĩ đại của nhân loại tiến bộ.
Có ảnh hưởng to lớn đối với mọi thời đại.
Học thuyết do ông sáng lập là ngọn đèn soi sáng con đường cách mạng.
Cho giai cấp vô sản và nhân dân lao động trên toàn thế giới.
Hôm nay mùng 5 tháng 5 năm 2019, kỷ niệm 201 năm ngày sinh của ông.
Chúng ta nhớ về ông, người đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp giải phóng loài người.
Khỏi mọi hình thức nô dịch, áp bức, bóc lột và tha hóa.
Trong thần thoại Hy Lạp, nhân vật Promete đã hy sinh bản thân mình.
Lên thiên đình, mang lửa về sưởi ấm cho nhân loại.
Giúp nhân loại bớt đi sự lạnh giá trong kỷ nguyên băng hà.
Để tiếp tục phát triển đến hôm nay.
Thì cũng sẽ là không quá khi chúng ta nói rằng.
Các Marx là một Promete của thời kỳ lịch sử mới.
Các Mác đã kiên trì đi tìm và tìm ra những điều bí ẩn của lịch sử.
Chủ thể của lịch sử và chìa khóa của lịch sử đích thực.
Theo ông, động lực thúc đẩy sự vận động của lịch sử.
Không phải là sức mạnh.
Siêu nhiên, cũng không phải là những ý tưởng hay ý chí của các vĩ nhân.
Mà chính là nền sản xuất vật chất, là những lợi ích vật chất.
Và trong đó chính quần chúng nhân dân mới là những người sáng tạo chân chính ra lịch sử.
Lenin khẳng định chủ nghĩa duy vật lịch sử của Marx.
Là thành tựu vĩ đại nhất trong tư tưởng khoa học.
Một lý luận khoa học hết sức hoàn chỉnh và chặt chẽ.
Đã thay cho sự lộn xộn và sự tùy tiện.
Vẫn ngự trị từ trước tới nay trong các quan niệm về lịch sử và chính trị.
Sự ra đời của chủ nghĩa Marx và sau này là chủ nghĩa Mác Lênin.
Đã chấm dứt thời kỳ mò mẫm như trong đêm tối.
Của hàng triệu nhân dân lao động sống dưới ách áp bức và bóc lột.
Tìm đường giải phóng cho mình.
Đối với Việt Nam, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã tiếp thu, vận dụng.
Và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin.
Phù hợp với điều kiện thực tiễn Việt Nam.
Đưa Việt Nam từ một nước có trình độ kinh tế xã hội lạc hậu.
Bước vào thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Vì thế vai trò của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới ngày càng cao.
Chúng ta phải hiểu rằng là chủ nghĩa Marx là một học thuyết khoa học.
Và cùng với học thuyết khoa học ấy thì nó chỉ ra những cái vấn đề.
Mang tính chất nguyên tắc, mang tính chất quy luật.
Của sự vận động phát triển của loài người và những cái.
Dự báo.
Về sự phát triển tất yếu của nhân loại đi đến con đường.
Xã hội chủ nghĩa, cộng sản chủ nghĩa.
Và để giải quyết, để thực hiện cái mục tiêu xây dựng chủ nghĩa xã hội ấy.
Thì yêu cầu quan trọng sống còn mà cũng chính là yêu cầu.
Học thuyết khoa học của Marx đó là phải vận dụng một cách sáng tạo.
Vào những điều kiện lịch sử cụ thể của từng nơi, từng lúc của mỗi quốc gia.
Thời gian qua, Đảng ta cũng đã thẳng thắn nhìn nhận thực tế.
Và nhận diện một bộ phận không nhỏ cán bộ, đảng viên.
Trong đó có những đảng viên giữ vị trí lãnh đạo, quản lý.
Kể cả một số cán bộ cao cấp, suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống. Với những biểu hiện khác nhau về sự phai nhạt lý tưởng.
Sa đà vào chủ nghĩa cá nhân, ích kỷ, cơ hội, thực dụng, chạy theo danh lợi.
Trên cơ sở đó, Đảng ta đã ban hành các nghị quyết.
Và có nhiều hành động cụ thể, quyết liệt để khắc phục tình trạng trên.
Thể hiện rõ nhất là việc Ban Chấp hành Trung ương đã ban hành nhiều nghị quyết.
Về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng, xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp.
Như Nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Nghị quyết Trung ương 7 khóa 12.
Điều này càng khẳng định thêm giá trị của chủ nghĩa Marx.
Vẫn luôn song hành cùng thời đại, nhất là về vai trò của con người.
Yếu tố quan trọng được Các Mark nghiên cứu và luôn đề cập trong các tác phẩm của mình.
Ngày 5 tháng 5 tại khu công nghiệp và dịch vụ V ship Hải Phòng.
Liên đoàn Lao động thành phố phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn V ship Hải Phòng.
Tổ chức lễ phát động tháng công nhân, khai mạc tháng an toàn vệ sinh lao động.
Và tuần văn hóa thể thao công nhân viên chức lao động năm hai nghìn hai mươi.
Thu hút hơn 5 công nhân lao động tham gia.
Với chủ đề "Mỗi công đoàn cơ sở, một lợi ích đoàn viên".
Các công đoàn ngành phấn đấu hơn 95% công đoàn cơ sở.
Để có hoạt động chăm lo lợi ích cho đoàn viên.
Người lao động nhân tháng công nhân.
Ngay tại lễ phát động, khối thi đua công đoàn ngành.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn V ship Hải Phòng.
Triển khai 9 hoạt động chào mừng tháng công nhân.
Thu hút sự tham gia của hơn 5 công nhân lao động đến từ 62 công đoàn cơ sở.
Nhân dịp này, các đơn vị thuộc khối công đoàn ngành.
Tiếp nhận hơn 520 triệu đồng kinh phí hỗ trợ xây sửa 16 nhà máy ấm công đoàn.
81 suất trợ cấp, quà tặng công nhân lao động khó khăn.
Từ nguồn quỹ mái ấm công đoàn, Liên đoàn Lao động thành phố Hải Phòng.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Thái Nguyên, Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên.
Tổ chức lễ phát động tháng công nhân và ngày hội công nhân lao động năm 2019.
Tại chương trình, nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực đã được diễn ra.
Như truyền thông về công tác an toàn giao thông, an toàn vệ sinh lao động.
Tư vấn khám sức khỏe và cấp thuốc miễn phí.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động Việt Nam và Liên đoàn Lao động tỉnh Thái Nguyên.
Đã tặng 30 xuất quà và hỗ trợ xây dựng 20 nhà máy ấm công đoàn.
Cho công nhân viên chức lao động có hoàn cảnh khó khăn với tổng trị giá trên 600 triệu đồng.
Mùng 4 tháng 5 tại bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Vân Hồ phối hợp với Công an huyện Mộc Châu và Phòng Cảnh sát Giao thông.
Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Thào Thị Xê sinh năm 2000.
Trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La và Lầu A Dũng, sinh năm 1990, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tăng vật được lực lượng chức năng thu giữ gồm hơn 2.690 viên ma túy tổng hợp và một xe ô tô.
Khi mở rộng điều tra, tiếp tục thu giữ hơn 3 bánh heroin và hàng trăm viên ma túy tổng hợp.
Tại chỗ ở của Sông A Hàng sinh năm 1993, trú tại huyện Vân Hồ.
Vụ việc hiện đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay tại trung cư The Vista ở phường.
An Phú, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ cháy căn hộ nằm ở tầng 18.
Hàng trăm cư dân đã được sơ tán khẩn cấp khỏi trung cư để bảo đảm an toàn.
Trong khi lực lượng phòng cháy chữa cháy khẩn trương dập lửa ngăn cháy lan.
Vụ cháy được người dân trung cư The Vista tại phường An Phú, quận 2.
Phát hiện vào gần 9 giờ sáng ngày 5 tháng 5, khi khói lửa bùng phát tại một căn hộ nằm ở tầng 18 của trung cư.
Do có cháy, hệ thống chuông báo cháy của trung cư vang lên.
Khiến hàng trăm cư dân đang có mặt tại các tầng của trung cư The Vista.
Trong đó có nhiều người nước ngoài và trẻ em vội vã di tản xuống đất.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hồ Chí Minh.
đã điều động nhiều phương tiện đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Đến 9 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, không ảnh hưởng đến các căn hộ chung quanh.
Nguyên nhân vụ cháy đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ. Thanh Hóa mạch núi cao vót, sông lớn lượn quanh, khí tinh hoa tụ quý cũng khác mọi nơi.

Tôi ghé thăm khu di tích thờ Trạng Quỳnh trên mảnh đất Hoàng Hóa vào một ngày cuối tháng 4.
Khi những bông hoa súng trái mùa vội khoe sắc hồng dưới cái nắng đầu hè.
Có lẽ người Việt Nam ai cũng từng được nghe những câu chuyện về Trạng Quỳnh.
Nhưng không hẳn tất cả đều biết ông chính là người con của quê hương Hoàng Hóa.
Anh hùng trong đấu tranh và dạng danh trong học tập.
Chúng tôi thấy là ngày nay con cháu của Hoàng Lộc phải nói là đã phát huy được đầy đủ.

Của quê hương và của đất nước cùng với nhân dân cả nước.
Để làm nên những trang sử mới trước kia trong cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc.
Thì ngày nay đó là trong cái công cuộc xây dựng kinh tế đổi mới.
Đem lại cuộc sống ấm no hạnh phúc cho nhân dân.
Mỗi ngọn núi, dòng sông, từ vùng biên cương xuôi về miền biển.
Đâu đâu trên mảnh đất xứ Thanh cũng in hằn dấu tích của trận mạc và bom đạn.
Từ núi rừng ngàn nưa, nơi Triệu Thị Trinh.
Cưỡi voi xung trận chống giặc Ngô, cho tới đất Nga Sơn với khởi nghĩa Ba Đình.
Trong phong trào Cần Vương chống ách đô hộ.
Từng tất đất đều như lưu lại dấu chân của những con người làm nên lịch sử.
Để lại hào khí rạng rỡ muôn đời.
Một người dân Thanh Hóa đi lên từ những gian khổ khó khăn.
Để làm nên một đại sự nghiệp to lớn.
Và trong đời sống dân gian cũng đời sống hiện đại.
Cái hình bóng.
Những chiến công, những thành tích của ông vẫn còn vang dội mãi.
Vẫn còn in khắc sâu mãi và nghĩ rằng là con em Thanh Hóa.
Người dân Thanh Hóa, bất cứ người dân Thanh Hóa nào.
Cũng có mang chung một niềm tự hào về vị anh hùng dân tộc Lê Lợi.
Bà Triệu, Nuôi khát khao, Cưỡi cơn gió mạnh, Đạp luồng sóng dữ, Cởi ách nô lệ.
Tô Vĩnh Diện cùng tấm gương lấy thân mình chèn pháo.
Hai câu chuyện lịch sử cách nhau cả ngàn năm nhưng có chung một điểm.
Đó là.
Xương máu, là sự hy sinh của nhân dân Thanh Hóa và đồng bào cả nước.
Trong suốt chặng đường đấu tranh của dân tộc.
Tất cả đã dệt gấm thêu hoa lên bản đồ lịch sử của Việt Nam ngày hôm nay.
Ngay như người Pháp, họ là nhà nghiên cứu và họ cũng là những người đi xâm lược.
Nhưng khi nói về Thanh Hóa, người ta cũng đã dùng những lời mà chính chúng tôi.
Những người dân Thanh Hóa cũng hết sức là tự hào.
Người An Nam hiểu sử An Nam thì phải hiểu sử Thanh Hóa.
Và Thanh Hóa là sân khấu của những bản anh hùng ca của đất nước Việt Nam.
Quê hương Thanh Hóa đã sinh ra ba triều vua, hai đời chúa.
Cùng với nhiều người con mà tên tuổi sẽ mãi vinh danh vào lịch sử.
Được sinh ra và lớn lên trên mảnh đất địa linh nhân kiệt là niềm tự hào.
Nhưng cũng là trách nhiệm lớn của người dân xứ Thanh.
Làm sao để xứng đáng với quê hương của những vĩ nhân.
Làm cách nào để sớm đưa Thanh Hóa trở thành tỉnh kiểu mẫu như Bác Hồ hằng mong muốn?
Trong phần tin tức quốc tế, Canada phản đối điều luật siết chặt trừng phạt của Mỹ đối với Cuba.
Tổng thống Venezuela kêu gọi quân đội bảo vệ Tổ.
thưa quý vị chính phủ canada mới đây khẳng định sẽ không công nhận hay thi hành bất kỳ phán quyết nào

Điều luật mang tên các biện pháp ngoại biên FEMA để bảo vệ lợi ích của công dân nước này.
Và ngăn chặn việc công nhận hay thi hành các quyết định tư pháp liên quan đến luật Helms-Burton tại Canada.
Ngoại trưởng Canada cho biết thêm, chính phủ nước này đang phối hợp với Liên minh châu Âu.
Và các đối tác quốc tế khác để bảo vệ những hoạt động kinh tế của Canada tại Cuba.
Canada hiện đang là đối tác thương mại lớn thứ tư của Cuba.
Xung đột lại vừa tiếp tục leo thang tại dải Gaza khi mà hơn 250 quả rocket được phóng ra.
Và bắn vào các thị trấn ở phía nam của Israel.
Quân đội Israel cũng đã đáp trả lại bằng xe tăng và không kích, khiến cho 4 người Palestine bị thiệt mạng.
Lực lượng phòng vệ Israel cho biết hệ thống phòng không của nước này đã đánh chặn được hầu hết số tên lửa.
Song một số dân thường bị thương. Các xe tăng và máy bay của Israel sau đó đã tấn công 120 mục tiêu.
Của phong trào Hamas tại giải Gaza để đáp trả.
Theo giới chức y tế giải Gaza, các vụ tấn công này đã khiến 4 người thiệt mạng và khoảng 40 người khác bị thương.
Cũng trong ngày bốn tháng 5.
Israel tuyên bố đóng cửa các cửa khẩu trao đổi hàng hóa và đi lại của người dân trên biên giới nước này với giải Gaza.
Cũng như vùng đánh bắt cá ngoài khơi dải Gaza để đáp trả vụ nã rocket.
Về phần mình, chính quyền Palestine cùng ngày đã lên án hành động gây hấn quân sự của Israel.
Nhằm vào cư dân tại dải Gaza cũng như nhằm vào dân thường không phòng bị đã gây ra thiệt hại to lớn.
Palestine kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhóm họp khẩn.
Nhằm chấm dứt các cuộc không kích của Israel nhằm vào dải Gaza.
Tổng thống Venezuela Nicolas.
Maduro đã kêu gọi lực lượng vũ trang sẵn sàng bảo vệ Tổ quốc trong trường hợp có sự can thiệp quân sự từ bên ngoài.
Lời kêu gọi này được đưa ra sau cuộc đảo chính bất thành hồi đầu tuần do thủ lĩnh đối lập Juan Guaido phát động tại quốc gia Nam Mỹ.
Phát biểu được Tổng thống Maduro đưa ra trong chuyến thăm tới căn cứ quân sự El Pao ở bang Cojedes, Tây Bắc Venezuela.
Một động thái nhằm biểu dương lực lượng và lên án mọi âm mưu chống phá nhà nước từ phe đối lập.
Cũng trong chuyến thăm, Tổng thống Maduro đã giám sát một cuộc diễn tập của quân đội.
Tuyên bố của Tổng thống Maduro được đưa ra sau khi thủ lĩnh phe đối lập Juan Guaido tập hợp những người ủng hộ tham gia biểu tình.
Hòng lôi kéo sự hậu thuẫn của lực lượng vũ trang Venezuela lật đổ chính phủ hợp hiến.
Chính quyền của Tổng thống Maduro cáo buộc Mỹ có vai trò trong âm mưu nhằm thúc đẩy một cuộc nội chiến tại quốc gia Nam Mỹ này.
Ngày 4 tháng 5, các nhà điều tra liên bang của Mỹ đã bắt đầu tìm kiếm nguyên nhân khiến một máy bay thương mại Boeing 737.
Chở 143 người lao xuống một con sông ở bang Florida khi hạ cánh.
Đây cũng được xem là rắc rối mới nhất liên quan đến dòng máy bay Boeing 737 của tập đoàn Boeing.
Chiếc Boeing 737-800 khởi hành từ căn cứ hải quân ở vịnh Guantanamo ở Cuba với 136 hành khách và 7 thành viên phi hành đoàn.
Đã lao xuống sông.
St. John's nằm ở cuối đường băng của căn cứ không quân ở Jacksonville tối mùng 3 tháng 5 theo giờ địa phương.
Giới chức Mỹ cho biết đã có 22 người bị thương trong vụ việc.
Các nhà điều tra của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Mỹ đã phục hồi dữ liệu chuyến bay và gửi tới Washington để tiến hành phân tích.
Dự kiến các nhà điều tra sẽ phỏng vấn các thành viên phi hành đoàn trong ngày 5 tháng 5 để thu thập thêm thông tin.
Tuy nhiên, các nhà điều tra sẽ phải đợi tới khi máy bay được đưa lên khỏi mặt nước để thu thập dữ liệu ghi âm buồng lái.
Trong khi đó, đại diện tập đoàn Boeing cho biết.
Đã nắm được sự cố và đang thu thập thêm thông tin về vụ việc.
Ít nhất 7 binh sĩ Venezuela đã thiệt mạng khi một máy bay trực thăng quân sự rơi tại khu vực ngoại ô thủ đô Caracas.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng mùng 4 tháng 5 theo giờ địa phương khi chiếc trực thăng bay qua khu vực đồi núi El Volcano tại thành phố El Hatillo.
Người dân ở gần hiện trường cho biết đã nghe thấy tiếng nổ lớn, máy bay đã bị thiêu rụi hoàn toàn sau đó.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự tối nay của.
Truyền hình Nhân dân.